Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đi kiểm tra tình hình triển khai dự án cải tạo cơ sở cũ của Bệnh viện Đa khoa huyện Mê Linh để khám và điều trị COVID-19.
Trong 7 ngày vừa qua, đơn vị thi công đã huy động lực lượng từ 300 đến 600 công nhân mỗi ngày, xây mới nhà công vụ của cán bộ nhân viên, nhà chống nhiễm khuẩn, nhà chứa rác thải rắn y tế, nhà đại thể và công trình phụ trợ.
Theo dự kiến, đến hết ngày 27 tháng 3 sẽ hoàn thành toàn bộ công trình với quy mô hơn 200 giường và bàn giao cho Sở Y tế quản lý sử dụng.
Đánh giá cao nỗ lực của các sở ngành đơn vị, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị Sở Y tế Hà Nội phải chỉ đạo sẵn sàng đưa bệnh viện vào sử dụng ngay sau khi nhận bàn giao.
Mặt khác, đề nghị chủ đầu tư dự án phải nghiên cứu phương án có thể để thiết kế thêm khu điều trị và thậm chí là có thể tăng công suất lên tối đa tới 1.000 giường bệnh khi cần.